Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 11.
Tại Trung tâm Huấn luyện Nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Tổng thống Mông Cổ Ukhnaagiin Khurelsukh.
Đã đến thăm Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an.
Đón Tổng thống Mông Cổ có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các cục chức năng của Bộ Công an.
Cảnh sát cơ động là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Do vậy, việc cung cấp vũ khí, công cụ hỗ trợ để huấn luyện và sử dụng ngựa trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới là hết sức cần thiết.
Việc Bộ Công an Việt Nam được chính phủ và nhân dân Mông Cổ trao tặng ngựa và thành lập đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Đồng thời đây còn là biểu tượng sinh động về những tình cảm tốt đẹp của chính phủ và nhân dân Mông Cổ.
Dành cho chính phủ và nhân dân Việt Nam, góp phần tô đậm thêm mối quan hệ truyền thống hữu nghị đoàn kết giữa chính phủ và nhân dân hai nước Mông Cổ, Việt Nam.
Tại Trung tâm huấn luyện nghiệp vụ, Tổng thống Ukhnaagiin Khurelsukh, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi các kỹ thuật.
Động tác điều khiển ngựa do cán bộ chiến sĩ Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an Việt Nam thực hiện.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung, có chức năng trực tiếp huấn luyện, sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tổng thống Mông Cổ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm và các đại biểu đã theo dõi những màn trình diễn tổ hợp nhiều kỹ thuật khó như điều khiển ngựa vượt qua các vật cản, các địa hình phức tạp, khu vực có tiếng nổ, khói lửa, các chiến sĩ kỵ binh điều khiển ngựa phi nước đại kết hợp bắn tiểu liên AK bằng hai tay, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động biểu diễn khí công, lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh phối hợp với các lực lượng thực hiện phương án chống tập trung đông người biểu tình, gây rối an ninh trật tự, bạo loạn.
Trong ngày làm việc hôm nay thảo luận về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng nhìn ở góc độ tổng thể thì công tác đầu tư công vẫn còn nhiều bất cập.
Tại nghị trường, nhấn mạnh về một số chỉ tiêu trong đầu tư công, có ý kiến nhận định còn nhiều bất cập, vướng mắc trong khâu tổ chức thực hiện, từ công tác xây dựng kế hoạch, xác định mục tiêu đầu tư, công tác chuẩn bị đầu tư, phân bổ nguồn lực giải phóng mặt bằng, triển khai thi công và giải ngân.
Tiến độ thì chúng ta thấy rằng là hiện nay về cơ bản cũng đạt được tiến độ tương đương như những giai đoạn trước đây. Khối lượng giải ngân thì nhiều hơn về mặt số lượng tuyệt đối.
Tuy nhiên thì so với cái mong muốn của chúng ta thì rõ ràng cái tiến độ giải ngân như thế là chưa đạt được như là chúng ta kỳ vọng.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phớt cho biết, đến nay mới giải ngân đạt được 57% theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ. Còn nếu theo cả quyết định của Thủ tướng Chính phủ và các địa phương thì chỉ giải ngân được 52.
Về giải pháp cho vấn đề này, có ý kiến đề nghị cần thực hiện một số cơ chế đặc thù, cùng với đó là hoàn thiện về mặt pháp luật để công tác đầu tư công.
Đạt hiệu quả.
Thế tại sao lại giải ngân thấp thế trong khi nền kinh tế đang khát vốn? Đấy cũng là một vấn đề ra, có phải là những vướng mắc từ đầu tư công không? Từ cái luật đầu tư công không? Mà nếu không sửa luật đầu tư công thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục bàn mãi về cái vấn đề giải ngân đầu tư công.
Ví dụ chẳng hạn như báo cáo đồng chí là ngay cả như muốn điều chỉnh danh mục công trình cũng phải có ra Quốc hội, muốn điều chỉnh vốn từ dự án này sang dự án khác cũng phải quay ra Quốc hội.
Rồi vấn đề muốn gói cầu là lập dự án mà luật đầu công nó phải mở ra, phải đa dạng hóa nguồn vốn, cân đối được tài khoản, nhưng mà phải đa dạng hóa nguồn vốn và quy định chủ yếu là trình tự thủ tục thôi, tôi nghĩ là gói phải sửa.
Tới đây thì Chính phủ cũng đề xuất cho Quốc hội phải có nhiều những cơ chế đặc thù hơn nữa, đặc biệt như là các dự án đầu tư giao thông phải có những cơ chế đặc thù để chúng ta có thể tháo gỡ được những các cái khó khăn.
Và nếu như với những cơ chế đặc thù đó thì tôi cũng kỳ vọng rằng cái mảng đầu tư cho giao thông là cái mảng mà sử dụng rất nhiều vốn đầu tư công thì cũng sẽ thực hiện được cái mục tiêu của mình.
Và khi đấy thì hy vọng là chúng ta sẽ thực hiện được cái mục tiêu đầu tư công.
Vấn đề quan trọng là việc đầu tư phải đúng mục tiêu, từng công trình dự án phải phát huy hiệu quả và bảo đảm chất lượng, tránh tình trạng áp lực giải ngân bằng mọi giá.
Điều này càng có ý nghĩa khi mà nguồn lực của đất nước có hạn, trong khi nhu cầu đầu tư cơ sở hạ tầng kinh tế kỹ thuật xã hội là rất lớn để đất nước phát triển theo kịp với các nước trong khu vực.
Chiều nay, Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Đoàn kiểm tra số 2 Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Quảng Trị. 10.
Tháng đầu năm, Công an tỉnh Quảng Trị đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương triển khai đồng bộ quyết liệt các phương án, kế hoạch, giải pháp bảo vệ vững chắc an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đảm bảo môi trường an ninh an toàn, phục vụ nhiệm vụ phục hồi phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh.
An ninh quốc gia được đảm bảo, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội được thực hiện quyết liệt.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận biểu dương những kết quả Công an tỉnh Quảng Trị đạt được trong 10 tháng đầu năm, đồng thời yêu cầu những tháng còn lại, Công an Quảng Trị cần rà soát tất cả các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác công an để tập trung chỉ đạo thực hiện đúng tiến độ theo kế hoạch đã đặt ra từ đầu năm.
Triển khai các giải pháp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trong dịp cuối năm như tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, pháo, ma túy.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc theo hướng thực chất, phù hợp với thực tiễn.
Công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã làm trưởng đoàn, cũng đã làm việc về kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 của Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong hai ngày 31 tháng 10 và mùng 1 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra các mặt công tác của các đơn vị nghiệp vụ và 4 công an địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện hầu hết các chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng đều được cụ thể hóa thực hiện.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm có nhiều chỉ tiêu vượt rất cao so với chỉ tiêu của Bộ giao.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 với nhiều cách làm sáng tạo, phù hợp với thực tiễn địa phương, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, hậu cần được quan tâm chỉ đạo.
Đặc biệt tiếp tục bố trí công an xã và xây dựng trụ sở công an xã đạt mục tiêu đề ra.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong những tháng cuối năm, tình hình an ninh trật tự có nhiều chuyển biến phức tạp.
Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục cụ thể hóa những thách thức an ninh trật tự tại địa phương, tăng cường bảo vệ vững chắc an ninh cơ sở là thành tố quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia và cũng là mục tiêu để phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hậu Giang đã đi đầu đạt kết quả rất tốt trong công tác xây dựng công an xã thị trấn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là đánh giá của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 4 Bộ Công an tại buổi kiểm tra đánh giá các mặt công tác và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Hậu Giang vào chiều ngày hôm nay.
Trước đó, đoàn kiểm tra số 4 Bộ Công an đã cử tổ công tác tiến hành kiểm tra.
Khảo sát thực tế đối với công an cấp xã, cấp huyện và một số phòng chức năng công an tỉnh Hậu Giang.
Kết luận buổi kiểm tra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận biểu dương tinh thần trách nhiệm, sự đoàn kết thống nhất, thẳng thắn của Thường vụ Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện các mặt công tác.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an tỉnh Hậu Giang tập trung rà soát tiến độ, kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác của năm 2023, nỗ lực phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu công tác được giao.
Đặc biệt là những chỉ tiêu do Quốc hội giao, đồng thời nghiêm túc khắc phục, giải quyết những kiến nghị mà tổ công tác và đoàn kiểm tra số 4 đã chỉ ra trong quá trình kiểm tra.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, mục tiêu đấu tranh phòng chống tội phạm là phải kéo giảm một cách cơ bản và bền vững, không để nảy sinh tội phạm, băng nhóm tội phạm hoạt động ở phường, xã.
Có giải pháp kéo giảm tội phạm, đồng thời xử lý trách nhiệm cơ quan, đơn vị liên quan. Cần chủ động có kế hoạch mở cao điểm tấn công, trấn áp các loại tội phạm dịp cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân.